Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh 9 giờ. Sau một tuần xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt 6 bị cáo gồm Nguyễn Hữu Lộc, Từ Tân Tiến, Lê Minh Tân Đại Tiến và Nguyễn Hữu Lợi, Ngô Đình Đại, Cao Hoàng Hải Ngọc.
Thành phố Phú Quốc và thành phố Hải Phòng tổng cộng 43 năm tù về tội giết người và gây rối trật tự công cộng. Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Việt Dũng, trú tại tỉnh Hà Tĩnh. Theo cáo trạng, vào chiều ngày 30 tháng 8 năm 2018, Lộc chạy xe ô tô về đại lý vé số của gia đình.
Ở phường An Thới, thành phố Phú Quốc thì gặp Dũng, Ngọc và Đại đi trên hai xe máy chặn đầu xe ô tô của Lộc.
Đại đã xuống xe và dùng tay bóp cổ Lộc. Thấy người dân khuyên can nên nhóm của Dũng bỏ đi.
Lộc đã gọi điện thoại cho Tân Tiến và Đại Tiến tìm hung khí để đánh trả thù.
Do không tìm được hung khí nên Lộc đã đi mua hai cây dao.
Sau đó Đại Tiến chở Lộc gặp nhóm của Dũng thì hai bên xô xát.
Hậu quả Dũng bị đâm nhiều nhát vào người tử vong do bị thủng tim.
Ngọc và Đại bị thương tật lần lượt là 33% và.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lộc 16 năm tù, Tân Tiến 8 năm tù, Đại Tiến 12 năm tù về tội giết người.
Lợi và Đại mỗi bị cáo 2 năm 6 tháng tù, Ngọc 2 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc ba bị can Lộc, Tân Tiến và Đại Tiến.
Liên đới bồi thường cho gia đình bị hại Dũng cùng với Đại và Ngọc số tiền trên 470 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với một đối tượng thành lập công ty ma để lừa bán sắt thép cho người khác nhằm chiếm đoạt tiền.
Kết quả điều tra ban đầu, do cần tiền tiêu xài nên Nguyễn Tiến Hùng, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã lên mạng tải ảnh hình chứng minh nhân dân của người khác rồi về làm giả giấy phép đăng ký kinh doanh.
Thành lập công ty Ma Quang Dinh chuyên bán sắt thép có địa chỉ ở phường Xuân Trung.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Sau đó hàng ngày Hùng lên mạng xã hội đăng tải nhiều bài viết giao bán sắt thép giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi có người đặt mua thì Hùng yêu cầu chuyển tiền thanh toán trước rồi giới thiệu đến một công ty khác.
Để bốc hàng và cắt đứt liên lạc.
Với thủ đoạn đó, vào ngày 14 tháng 3, Hùng đã lừa chiếm đoạt của một người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Hơn 320 triệu đồng.
Ngoài ra Hùng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác.
Được biết Hùng đang bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến ba đối tượng gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản ở địa bàn thành phố Biên Hòa.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng gồm Vũ Đức Huy, Nguyễn Anh Đức và Cao Mạnh Cường để điều tra làm rõ.
Vào tối ngày 18 tháng 4, Huy đã rủ Đức đi quanh địa bàn để tìm sơ hở trong việc quản lý tài sản.
Huy điều khiển xe máy chở Đức đi đến phường Tân Biên.
Thành phố Biên Hòa thì phát hiện một người phụ nữ trên tay cầm chiếc điện thoại.
Hai đối tượng đã ép sát rồi nhanh tay giật chiếc điện thoại.
Qua đấu tranh, Huy còn khai nhận thêm cùng với Cường gây ra một vụ cướp giật điện thoại khác.
Trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.

Quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Long sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà 40 trên 357 3 Triệu.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Kim Hạnh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số nhà 4/334 phố Dắt, thị trấn Triệu Sơn.
Huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hà Duy Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Đức Thuận.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.